Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Kính thưa quý vị, dù được cấp giấy phép làm dự án nhà hàng khách sạn và không liên quan gì đến hoạt động khai thác tài nguyên, nhưng trong 3 năm, công ty Lilama lại rầm rộ móc hơn 1,53 triệu tấn quặng apatit trị giá hơn 610 tỷ đồng đi bán. Suốt một thời gian dài, công ty này hoạt động khai thác quặng công khai apatit được bán theo đường chính ngạch, dòng tiền lợi nhuận được kê khai làm sạch. Năm 2009, công ty Lilama được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai cấp giấy chứng nhận để
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam, công ty Apatit quản lý, sử dụng. Ngày 26 tháng 3 năm 2012, công ty có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai về việc xin khai thác quặng Apatit trên diện tích này.
Công ty Apatit đưa lý do quá trình san gạt mặt bằng đã lộ ra thân quặng Apatit và có hiện tượng khai thác trộm.
Ngoài ra, thân quặng nằm chênh vênh, đến mùa mưa lũ có nguy cơ bị sạt lở, trôi lấp, làm thất thoát.
Theo đó, công ty Apatit đề nghị UBND tỉnh Lào Cai cho phép khai thác tận thu quặng Apatit.
Nguy cơ thất thoát, trôi lấp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã ra văn bản số 839 đồng ý giao công ty Apatit tổ chức bảo vệ quặng Apatit trong phạm vi 3,77 ha.
Giao cho doanh nghiệp tiến hành cải tạo mặt bằng khu mỏ để xử lý nguy cơ sạt lở đất đá, đưa mỏ về trạng thái an toàn trong thời gian 2 tháng.
Trong thời gian này, nếu phát hiện khoáng sản thì cho phép công ty Apatit được thu hồi, vận chuyển, quản lý và sử dụng đúng quy định.
Chỉ một ngày sau quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai, bị can Nguyễn Mạnh Thừa, giám đốc công ty Lilama đã có văn bản gửi công ty Apatit đề nghị được tham gia san tạo lại các điểm dễ bị sạt lở xuống các hộ dân trong mùa mưa lũ.
Quyết định này sau đó đã được ông Nguyễn Quang Huy, Tổng Giám đốc công ty Apatit đồng ý.
Và ngay sau đó bị can Nguyễn Mạnh Thừa đã tiếp tục ký ban hành phương án số 13 san tạo khu vực 3,77 ha, tận thu triệt để quặng apatit nếu phát hiện.
Trong quá trình san gạt.
Cũng theo cáo trạng, trong quá trình cùng công ty Apatit tận thu quặng, ngày 30 tháng 5 năm 2012, bị can Nguyễn Mạnh Thừa đã gửi văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai giao lại diện tích 3,77 ha và cấp lại giấy chứng nhận đầu tư khách sạn, nhà hàng tại thôn 2, xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Chỉ hơn 2 tháng nhận đề nghị từ phía doanh nghiệp.
ubnd tỉnh lào cai đã ban hành văn bản số hai nghìn một trăm sáu mươi đồng ý về chủ trương dự án
2160 đồng ý về chủ trương dự án xây dựng khách sạn nhà hàng và yêu cầu công ty Apatit bàn giao diện tích 3,77 ha thuộc khai trường 18 cho công ty Lilama.
Quá trình triển khai dự án nếu còn khoáng sản, công ty Lilama được tận thu và thực hiện các nghĩa vụ có liên quan theo quy định của pháp luật.
Sau khi đưa máy móc vào san gạt mặt bằng, công ty Lilama tiếp tục phát hiện dấu hiệu khoáng sản và đã có đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai chỉ đạo các sở ngành lấy mẫu phân tích.
Nếu đúng là khoáng sản thì cho phép được thu gom, vận chuyển và giao cho công ty Apatit quản lý và sử dụng, tránh lãng phí tài nguyên.
Ngày 20 tháng 5 năm 2013, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai tiếp tục ra văn bản số 1717 yêu cầu công ty Lilama thường xuyên báo cáo lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả phân tích có quặng, kể cả quặng nghèo, giao cho công ty Lilama thu gom, thỏa thuận và thống nhất với công ty Apatit để tập kết, quản lý và sử dụng theo quy định.
Rõ ràng, dưới lớp vỏ bọc của dự án nhà nghỉ khách sạn là âm mưu được ẩn giấu.
Mục đích hướng tới của các bị can trong vụ án này là trữ lượng lớn mỏ quặng apatit, là nguồn lợi khổng lồ khi chỉ việc móc quặng đi bán.
Hành vi của các bị can đã làm mất nguồn dự trữ tài nguyên khoáng sản của quốc gia, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, để sai phạm của công ty Lilama, công ty Apatit diễn ra trong thời.
Gian dài, chính quyền tỉnh Lào Cai đã ban hành hàng loạt những văn bản giúp công ty Lilama ngang nhiên khai thác khoáng sản dưới vỏ bọc dự án xây dựng nhà hàng, khách sạn.
Điều đáng nói là, mặc dù biết sai phạm của doanh nghiệp nhưng lãnh đạo các sở ban ngành và lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai vẫn tạo điều kiện ủng hộ.
Cụ thể, khi công ty Apatit có văn bản xin khai thác tận thu quặng Apatit tại diện tích 3,77 ha, nhận bàn giao từ công ty Lilama.
Ông Doãn Văn Hưởng, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã ký văn bản gửi Sở Tài nguyên và Môi trường và công ty Apatit.
Trong đó có nội dung ủng hộ công ty Apatit thực hiện khai thác tận thu quặng Apatit tại khu vực 3,77 ha.
Khi công ty Lilama tiếp tục có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai xin giao lại diện tích đất 3,77 ha và xin cấp lại giấy chứng nhận đầu tư dự án nhà hàng khách sạn.
Ông Hưởng đã thống nhất đồng ý chủ trương.
Ký các quyết định cho phép chuyển mục đích sử dụng đất 3,77 ha để thực hiện dự án phê duyệt cho thuê đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất, kèm theo giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bản thân ông Hưởng biết việc cho phép công ty Lilama thu gom quặng apatit trong quá trình thực hiện dự án khách sạn, nhà hàng là sai.
Nhưng vẫn ký văn bản để cho doanh nghiệp này khai thác.
Đặc biệt khi các sở ngành tham mưu soạn thảo, trình các văn bản không.
Đúng quy định pháp luật, bị can Hưởng đã không ngăn chặn.
Không chỉ đạo các sở ngành có biện pháp quản lý và bảo vệ tài nguyên khoáng sản.
Thậm chí lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường còn ký văn bản tham mưu để ông Hưởng ký văn bản số 1717.
Về việc thực hiện các biện pháp quản lý khoáng sản trong khu vực thi công dự án nhà hàng khách sạn.
Trong vụ án, ông Nguyễn Văn Vịnh, cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai.
Thời điểm đó đang là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phụ trách lĩnh vực đầu tư, kinh tế.
Ông Vịnh nhiều lần ký các văn bản và có ý kiến bút phê.
Chỉ đạo vào các tài liệu tạo điều kiện cho công ty Lilama và công ty Apatit được khai thác trái phép tài nguyên.
Cụ thể, ông Vịnh ký vào văn bản số 1744, số 839, số 2160, số 3805.
Giấy chứng nhận đầu tư số 12121000358 và có ý kiến bút phê.
Chỉ đạo và các tài liệu khác có liên quan để công ty Lilama và công ty Apatit.
Lợi dụng khai thác và tiêu thụ trái phép khoáng sản.
Nguyễn Văn Hoàng, chuyên viên văn phòng trực tiếp tham mưu soạn thảo cho bị can Nguyên là lãnh đạo tỉnh Lào Cai.
Hoàng khai nhận việc soạn thảo các văn bản trên là tổng hợp nội dung theo đề xuất của sở ngành.
Bản thân biết là trái quy định của pháp luật nhưng sợ không thực hiện theo chỉ đạo của cấp trên.
Sẽ ảnh hưởng đến vị trí công tác nên đã không có ý kiến.
Kiến nghị cấp có thẩm quyền để kịp thời ngăn chặn hành vi vi phạm.
Còn bị can Vũ Đình Thủy với cương vị là trưởng phòng quản lý khoáng sản, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Là người có trình độ chuyên môn, được phân công trực tiếp phụ trách công tác quản lý tài nguyên khoáng sản.
Thủy biết rõ về diện tích 3,77 ha, biết công ty Lilama có giấy phép khai thác, tận thu quặng apatit.
Biết số quặng được Lilama đề nghị tiêu thụ là trái phép, biết chỉ đạo của lãnh đạo là sai.
Nhưng vì động cơ cá nhân nên Thủy không kiểm tra hồ sơ.
Thủ tục pháp lý của công ty Lilama.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai vừa hoàn tất cáo trạng bổ sung.
Truy tố 17 bị can trong vụ án khai thác quạng apatit trái phép về các tội rửa tiền.
Vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên và lợi dụng chức vụ và quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, 9 bị can là cựu lãnh đạo tỉnh Lào Cai bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong đó, ông Nguyễn Văn Vịnh, cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai, Doãn Văn Hưởng, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Bảy bị can bị đề nghị truy tố tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên là các bị can ở công ty Apatit.
Trong đó có Nguyễn Quang Huy, tổng giám đốc công ty.
Riêng bị can Nguyễn Mạnh Thừa, giám đốc công ty Lilama bị truy tố hai tội rửa tiền và vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Nguyễn Quang Huy là tổng giám đốc công ty Apatit, biết rõ công ty Lilama không có giấy phép khai thác quặng.
Nhưng vẫn tổ chức tiêu thụ hơn 1,23 triệu tấn quặng apatit. Hiện công ty Apatit đã nộp lại số tiền thu lợi bất chính hơn 184 tỷ đồng.
Tại thời điểm xảy ra vụ án, công ty trách nhiệm hữu hạn Phốt pho Vàng Việt Nam và công ty cổ phần hóa chất Đức Giang Lào Cai không biết việc bị can Nguyễn Mạnh Thừa khai thác quặng trái phép.
Không biết nguồn gốc quặng apatit là do phạm tội mà có.
Nên không đề cập xử lý.
Theo Viện Kiểm sát, từ năm 2012 đến 2015, công ty Lilama đã khai thác trái phép hơn 1,5 triệu tấn quặng apatit các loại, trị giá hơn 610 tỷ đồng.
Trong đó công ty xây dựng Lilama thu lợi bất chính hơn 177 tỷ đồng, công ty Apatit thu lợi bất chính hơn 184 tỷ đồng.
Để che giấu nguồn gốc bất hợp pháp số tiền hơn 177 tỷ đồng, ông Thừa đã chỉ đạo thực hiện chuyển tiền.
từ tài liệu apartheid
Khoản của công ty vào tài khoản của 12 cá nhân mà công ty Lilama thuê vận chuyển quặng và đất đá nhiều lần.
Với tổng số tiền hơn 182 tỷ đồng.
Trong đó hơn 5,6 tỷ đồng là số tiền cước vận chuyển quặng, đất đá thực tế 12 cá nhân này được nhận.
Số tiền còn lại hơn 177 tỷ đồng là tiền nâng khống về giá cước vận chuyển.
Sau khi 12 cá nhân nhận được tiền vào tài khoản đã cùng kế toán của công ty Lilama rút tiền mặt về đưa cho ông Thừa.
Hoặc là nộp vào tài khoản cá nhân của bị can.
Đối với số tiền hơn 177 tỷ đồng, ông Thừa khai đã dùng chi tiêu cá nhân.
Đáng chú ý, ông Thừa khai đã dùng 5 tỷ đồng để biếu cựu bí thư Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh vào dịp Tết năm 2015.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các video tiếp theo.